Trong 3 năm qua. Cần sử dụng hiệu quả nguồn thu từ thuế môi trường. Trong phần tin quốc tế, 190.000 người Indonesia tại tỉnh Trung Sulawesi cần cứu trợ khẩn cấp.
Căng thẳng Mỹ Trung tiếp tục leo thang, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ hủy chuyến thăm Trung Quốc. Thưa quý vị và
bộ trưởng quốc hội nguyễn thị kim ngân điều hành phiên khai mạc
Trước khi tiến hành phiên khai mạc, Ban Chấp hành Trung ương đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa từ trần.
Tại hội nghị lần này, theo chương trình 5 ngày làm việc từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương sẽ thảo luận, cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2000.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
dự toán tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Xem xét quyết định việc giới thiệu nhân sự để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Xem xét, quyết định, thi hành kỷ luật cán bộ theo quy định của Đảng.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gợi mở nêu vấn đề để Trung ương thảo luận.
Xem xét quyết định, lưu ý một số khía cạnh liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, hội nghị diễn ra đúng vào thời điểm giữa nhiệm kỳ khóa 12, năm 2018 là năm bản lề.
Có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và là năm khởi đầu cho việc chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh do Đại hội 12 đã đề ra.
Và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án, dự thảo các nghị quyết, kết luận của Trung ương và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau bài phát biểu quan trọng khai mạc hội nghị của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong phiên họp sáng nay, Ban Chấp hành Trung ương đã nghe đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đọc tờ trình của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Nghe đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đọc tờ trình báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2000.
Nghe đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đọc tờ trình của Bộ Chính trị quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và tờ trình của Bộ Chính trị về việc thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Theo chương trình làm việc, chiều nay mùng 2 tháng 10, Ban chấp hành Trung ương sẽ thảo luận tại tổ cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, theo tin.
Từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương, đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ trong và ngoài nước tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần hồi 23 h 12 phút ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 101.
Thông tin về lễ tang đồng chí Đỗ Mười sẽ được thông báo sau.
Đồng chí Đỗ Mười sinh ngày 2 tháng 2 năm 1917 tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Sớm tham gia hoạt động cách mạng và trở thành đảng viên Đảng Cộng sản.
Được tôi luyện trưởng thành qua các thời kỳ kháng chiến, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Đỗ Mười đã từng trải qua nhiều cương vị công tác.
Có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Trong những năm giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng, tháng 6 năm 19.
Đến tháng 12 năm 1997, với kinh nghiệm thực tiễn phong phú.
Đồng chí Đỗ Mười đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đoàn kết thống nhất, lãnh đạo chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Tiếp tục thực hiện đường lối đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí đã được trao tặng huy hiệu 80 năm tuổi Đảng.
Bản tin xin được tiếp tục.
Thông tin khác, để nâng cao năng lực khai thác, chất lượng dịch vụ.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp.
Với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức công bố quyết định điều chỉnh.
Quy hoạch chi tiết cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, sẽ quy hoạch bổ sung nhà ga hành khách T3 mới ở phía nam sân bay.
Theo mục tiêu quy hoạch, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ đạt tiêu chuẩn sân bay cấp 4E.
Và sân bay quân sự cấp 1, tính chất sử dụng chung dân dụng và quân sự với 160 vị trí đỗ.
Trong đó, quy hoạch bổ sung nhà ga hành khách T3 ở phía Nam với công suất 20 triệu hành khách.
Một năm để nâng tổng số công suất của toàn cảng đạt 50 triệu hành khách một năm.
Số lượng vận chuyển hàng hóa đạt 1 triệu tấn một năm.
Cảng hàng không Tân Sơn Nhất sẽ có tổng diện tích đất theo quy hoạch điều chỉnh là 791 ha.
Chưa bao gồm diện tích đất quốc phòng, trong đó diện tích đất quy hoạch bổ sung phía Nam hơn 35 ha.
Diện tích đất bổ sung phía Bắc hơn 171 hectare.
Đối với các công trình phía Nam sẽ ưu tiên triển khai ngay nhà ga hành khách T3, sân đỗ.
Đường giao thông và các công trình phụ trợ trên diện tích đất quốc phòng thống nhất bàn giao.
Để giảm ùn tắc giao thông.
Liên quan đến việc vỡ đập bãi thải Gibbs của nhà máy DAP.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã phê duyệt quyết định chi trả 24 tỷ đồng.
Hỗ trợ 25 trên 41 hộ dân thuộc diện phải di chuyển ngay.
Do ảnh hưởng của sự cố.
Số tiền được phê duyệt do công ty cổ phần DAP chi trả, trong đó 18 tỷ đồng đền bù tái định cư.
Số tiền còn lại là thanh toán đất ở cho người dân.
Từ ngày năm đến ngày 10 tháng 10, các hộ dân bị ảnh hưởng di chuyển đến nơi ở mới.
Thuộc khu tái định cư thị trấn Phố Lu.
Trong thời gian các hộ xây dựng nhà ở mới, công ty cổ phần DAP cam kết hỗ trợ người dân 3 tháng tiền thuê nhà ở.
Tỉnh Lào Cai cũng chỉ đạo các đơn vị tiếp tục rà soát các hộ còn lại trong số 41 hộ bị ảnh hưởng.
Trước ngày 10 tháng 10.
Đồng thời, Ban Quản lý Khu công nghiệp Tàng Lỏng có nhiệm vụ tiếp tục rà soát các hộ dân bị ảnh hưởng.
Nằm trong vùng bị đánh giá ảnh hưởng của nhà máy luyện kim khoáng sản Việt Trung.
Nhà máy hóa chất Đức Giang để thống kê, áp giá, lên phương án tài chính chi trả.
Nhằm góp phần cùng với địa phương kiểm soát được chất lượng nguồn nước trong hệ thủy lợi dự án ngọt hóa Bảo Định.
Thuộc tỉnh Tiền Giang, Viện Kỹ thuật Biển tại thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Chi cục Thủy lợi Tiền Giang tổ.
Hai lần trong tháng và lấy liên tục trong 6 tháng để kiểm định chất lượng nước.
Tri cục Thủy lợi Tiền Giang cho biết, cống Gò Cát nằm trong dự án thủy lợi Bảo Định.
Có tác dụng ngăn mặn, ngăn triều cường, tháo lũ, tiêu chua, dẫn và trữ nước ngọt phục vụ sản xuất và dân sinh trong vùng dự án.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của quá trình xâm nhập mặn hàng năm, dư lượng vật tư nông nghiệp từ ruộng vườn.
Chất thải của quá trình sản xuất công nghiệp và chăn nuôi đang làm chất lượng nước trong hệ thống này không còn được tốt.
Để kịp thời giám sát, dự báo chất lượng nước trong hệ thống thủy lợi ngọt hóa Bảo Định.
Viện Kỹ thuật biển tại tp hcm đã tổ chức lấy mẫu định kỳ để kiểm định chất lượng nước và thông báo thông số kỹ thuật cho địa phương.
Khi đó ngành thủy lợi sẽ có giải pháp vận hành, quản lý nguồn nước phục vụ dân sinh đạt hiệu quả hơn.
Sau hơn 10 năm triển khai, dự án xây dựng làng thí điểm nông thôn mới Simaun của Hàn Quốc tại Việt Nam đã giúp cải thiện rõ rệt đời sống và nhận thức của người dân.
Góp phần thay đổi bộ mặt nông thôn ở các địa phương. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Xóm Tổ, xóm nghèo nhất xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa, là một trong ba xóm của tỉnh Thái Nguyên được tiếp nhận dự án từ tháng 8 năm 2000.
Sau 4 năm triển khai dự án, đến nay, nhà văn hóa rộng 700 m hai của xóm đã đi vào hoạt động, góp phần phục vụ nhu cầu hội họp, vui chơi giải trí của người dân.
Dự án cũng đã hoàn thành 2 km đường bê tông liên xóm và đang tiếp tục thực hiện 800 m đường còn lại.
Ngoài ra, dự án còn hỗ trợ người dân các mô hình phát triển kinh tế như thành lập 3 trại chăn nuôi thỏ, một cơ sở sản xuất miến rong.
Những mô hình này đã góp phần tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho nhiều người dân trong xóm.
Trước đây thì đường xá thì rất là lầy lội.
Mà hiện nay thì đã bê tông hóa được gần như là hết các cái tuyến đường trong thôn.
Đã đảm bảo cho cái đường giao thông đi lại cho bà con sinh hoạt cũng như là đi sản xuất.
Các cái dự án như là sản xuất miến rong, chăn nuôi thỏ, chăn nuôi dê thì cũng đã góp phần vào thay đổi được cái đời sống về vật chất cho bà con trong xóm.
Thái Nguyên là một trong năm tỉnh của cả nước thực hiện dự án mô hình xây dựng làng thí điểm Simaun.
Từ quỹ toàn cầu hóa Simaun của Hàn Quốc.
Dự án thành công được các cấp chính quyền, sở ngành, các tổ chức quốc tế, nhà tài trợ và cộng đồng dân cư vùng dự án đánh giá cao.
Góp phần thay đổi nhận thức của người dân, tạo sức lan tỏa trong phong trào xây dựng nông thôn mới của tỉnh.
Các cái mô hình xây dựng nông thôn mới theo tinh thần Simeon đã được triển khai một cách hết sức là tích cực và hiệu quả trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Cụ thể là đã hình thành được các cái hợp tác xã để mà nuôi thỏ, nuôi dê, sản xuất miến rong.
Và một cái cũng rất quan trọng nữa là một cái phương thức, cách làm và cái tư duy mới trong người dân tại các cái vùng dự án được nâng lên.
Cái khát vọng làm giàu của họ là cũng thay đổi.
Và một cái tinh thần là tự lực, chăm chỉ và hợp tác theo tinh thần Simeon.
Được hình thành tại các khu vực của các vùng dự án trong người dân.
Phong trào Saemaul là phong trào cộng đồng mới hay phong trào làng mới được chính phủ Hàn Quốc đưa ra từ năm 1990.
Đây được coi là chương trình phát triển toàn diện nông thôn, mang đến sự thay đổi cho làng xóm thông qua việc nâng cao tính trách nhiệm.
Sự đoàn kết cùng nhau xây dựng làng xóm hướng đến xã hội phát triển bền vững.
Tiếp theo chương trình.
Xuất khẩu gạo đạt mức cao nhất trong 3 năm qua.
Cần sử dụng hiệu quả nguồn thu từ thuế môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, nhờ tăng trưởng khá trong những tháng đầu năm nay, khối lượng xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt mức cao nhất trong 3 năm qua.
Theo số liệu của Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Tính đến ngày 11 tháng 9, xuất khẩu gạo cả nước đạt 4 886 nghìn tấn.
Con số này cao hơn so với cùng kỳ từ năm 2015 đến năm 2017, thậm chí vượt qua lượng xuất khẩu của cả năm 2016.
Tuy kết quả xuất khẩu những tháng đầu năm nay khả quan, nhưng nhiều chuyên gia dự báo kim ngạch xuất khẩu những tháng còn lại của năm sẽ gặp không ít khó khăn.
Việc gạo nếp bị áp thuế đến 50% khi xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc dẫn đến khó khăn trong việc tiếp cận thị trường.
Sau 6 lần chế tạo thất bại, ông Thái Văn Âu, 60 tuổi, ở thôn Ú, xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đã chế tạo thành công chiếc máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô, giúp đồng bào dân tộc Raglai nơi đây thoát cảnh mỗi ngày phải vất vả giã ngô bằng cối chày tay trong nhiều giờ để có lương thực nấu ăn.
Xuất phát từ mong muốn được săn sẻ nỗi vất vả của bà con vùng cao phải thức khuya dậy sớm giã ngô bằng cối chày tay, năm 2012.
Ý tưởng sáng chế máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô hình thành trong ông Thái Văn Âu. Sau 6 lần thất bại, phải đem những chiếc máy đi bán phế liệu vì chưa bảo đảm kỹ thuật như mong muốn. Mãi đến năm 2014, chiếc máy thứ bảy mới được hoàn chỉnh và đưa vào chạy thử nghiệm tốt.

Chiếc máy này chỉ mất 8 phút xay, nếu chiếc máy làm việc 8 giờ một ngày sẽ đạt năng suất gấp 30 lần của một ngày công lao động.
Với tiền công xay là 1.000 đồng một kg, mỗi ngày ông Âu thu nhập 650.000 đồng.
Qua cái máy đó thì giúp cho nông dân cũng như là ở Ninh Sơn, Ma Nới cũng như là các huyện trong toàn tỉnh là tiết kiệm được công sức, tiền bạc để làm cái công việc khác.
Thì qua đây thì mong muốn là các cấp các ngành quan tâm hơn nữa để tạo điều kiện cho nông dân Thái Văn Âu.
Là có điều kiện hơn nữa để phát huy cái tính sáng tạo cũng như là nhân rộng cái máy để tạo điều kiện chung cho cái nông dân Ninh Sơn nói chung và các huyện trong tỉnh nói riêng.
Sáng chế máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô của ông Thái Văn Âu đã đạt giải nhất tại hội thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh Ninh Thuận.
Lần thứ tư năm hai nghìn.
mười sáu 2017 và giải khuyến khích sáng tạo khoa học kỹ thuật toàn quốc.
Năm 2017, ngoài ra, ông còn chế tạo những chiếc máy đa năng vừa kéo, vừa cày, vừa xới đất, những máy đánh vỏ ngô, các loại đậu rất hiệu quả trong sản xuất.
Hiện nay hàng chục hộ chăn nuôi vịt ở huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang phải bán tháo đàn vịt và chịu thua lỗ nặng do vịt nuôi mãi không lớn.
Nguyên nhân do trước đó người dân mua giống vịt không rõ nguồn gốc.
Theo nhiều hộ nuôi vịt ở xã Gia Tân Hai, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, cách đây 2 tháng, qua chào mời của một người lạ về giống vịt mới có nhiều ưu điểm vượt trội, trọng lượng đạt cao so với những giống vịt khác, nên nhiều hộ dân đã mua 10.000 con vịt giống với giá 22.000 đồng một con để nuôi.
Tuy nhiên, sau hơn 2 tháng nuôi, đến kỳ xuất bán nhưng không đạt trọng lượng, buộc họ phải bán tháo và chịu lỗ nặng.
Ước tính các hộ nuôi vịt mua giống trên về nuôi tại huyện Thống Nhất thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo ngành nông nghiệp địa phương, hiện giá vịt tăng cao từ 40.000 đồng đến 50.000 đồng một kg nên bà con nông dân nhiều huyện tại tỉnh Đồng Nai đang đổ xô tăng đàn.
Tuy nhiên, khi mua vịt giống, bà con cần tìm hiểu kỹ nguồn gốc, tránh mua phải giống vịt kém chất lượng như vừa qua.
Mới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường.
Thuế môi trường đối với xăng được tăng kịch trần lên mức 4.000 đồng một lít.
Trước đó mức cũ là 3.000 đồng một lít.
Theo tính toán, nếu điều chỉnh loại thuế này, mỗi năm ngân sách sẽ có thêm hơn 15.700 tỷ đồng, có nguồn để đầu tư xử lý vấn đề môi trường.
Kinh doanh trong lĩnh vực chịu tác động trực tiếp và mạnh mẽ của việc tăng thuế môi trường, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực logistics này cho biết sẽ phải có kế hoạch thắt chặt chi tiêu trong quá trình vận chuyển hàng hóa cũng như giao nhận hàng và nhân công.
Với doanh nghiệp chúng tôi thì để có thể.
Giữ được sức cạnh tranh với các doanh nghiệp vận tải khác cũng như là giữ được khách hàng thì đa phần chúng tôi gần như là sẽ không tăng giá cho khách hàng.
Chúng tôi sẽ phải thắt chặt lại các chi tiêu trong quá trình vận chuyển hàng hóa.
Bên cạnh sự lo ngại của các doanh nghiệp thì tăng thuế môi trường lần này được nhiều chuyên gia kinh tế tỏ ý chia sẻ và đồng tình.
Bởi theo lý giải của các chuyên gia, mức tăng thuế lần này nằm trong khung Quốc hội đã quy định, lại được điều chỉnh trong bối cảnh thuế nhập khẩu nhiều mặt hàng giảm.
Yêu cầu chi cho môi trường thì tăng.
Trong cái khung mà đã được Quốc hội đưa ra đồng ý từ nhiều năm trước đây là cái mức mà từ 1 đến 4 nghìn thì rõ ràng là nó vẫn còn một cái giới hạn là hiện nay chúng ta mới đến 3 nghìn.
Và chính vì cái lẽ đó cho nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có cái xem xét để mà đưa cái mức thuế bảo vệ môi trường lên cái mức.
Cao nhất trong cái khung mà chúng ta đã đưa ra từ nhiều năm trước.
Chúng ta đã cam kết hội nghị COP Paris năm 2016 rồi. Việt Nam phải cắt giảm khí thải, rồi cắt giảm hệ hiệu ứng nhà kính, cắt giảm toàn bộ những cái mà nó gây ra môi trường ấy, đặc biệt là về lĩnh vực xăng dầu và những cái phương tiện mà sử dụng.
Theo tính toán, nếu điều chỉnh thuế môi trường mỗi năm ngân sách sẽ có thêm hơn 15.700 tỷ đồng, là một nguồn lớn để đầu tư xử lý vấn đề môi trường.
Dù tỏ ý đồng thuận với quyết định tăng thuế lần này, song các chuyên gia kinh tế vẫn khuyến nghị nên có sự giám sát để thực hiện mục tiêu xử lý môi trường hiệu quả.
Trong quý 3 năm nay, cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã tổ chức 725 đoàn thanh tra kiểm tra về an toàn thực phẩm tại trên 24.000 lượt cơ sở.
Qua thanh tra kiểm tra, lực lượng chức năng đã phạt tiền hơn 2.000 cơ sở với trên 9,5 tỷ đồng, hủy sản phẩm của 184 cơ sở.
Từ nay đến cuối năm, các cấp ngành của thành phố Hà Nội tiếp tục tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát hậu kiểm.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Triển khai thí điểm thanh tra chuyên ngành về an toàn thực phẩm tại các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn trên địa bàn toàn thành phố.
Tăng cường quản lý giết mổ gia súc, gia cầm, xử lý vi phạm đối với các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, tiến tới xóa bỏ các điểm giết mổ nhỏ lẻ.
Kiên quyết xử lý các vi phạm an toàn thực phẩm tại các chợ, siêu thị trên địa bàn, đặc biệt tại các chợ cóc, chợ tạm.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 15 tiếng cố thủ trong nhà cùng vũ khí nóng, đến 23 giờ 35 phút ngày 1 tháng 10.
Một đối tượng hình sự ở Nghệ An đã ra đầu hàng lực lượng vây bắt.
Sau khi bị bắt giữ, nghi phạm bị áp giải về trụ sở công an để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 10, Công an tp Vinh thực thi lệnh bắt khẩn cấp do Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Đối với Lê Ngọc Sơn sinh năm 1985, thường trú tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Để điều tra vì liên quan tới vụ án cố ý làm hư hỏng tài sản khi đập phá một chiếc ô tô của người khác.
Tuy nhiên, Lê Ngọc Sơn không chấp hành, chống đối lực lượng chức năng và sau đó cố thủ trong căn nhà số 128.
đường Hồng Bàng, phường Lê Mau, thành phố Vinh cùng vũ khí nóng.
Sau khoảng 14 giờ bị lực lượng công an bao vây kêu gọi Sơn ra đầu thú, đến 23 giờ 45 phút cùng ngày.
Sơn mới tự đi xuống tầng 1 và ngay lập tức bị khống chế.
Lê Ngọc Sơn là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, trong đó có tội liên quan ma túy và mới ra tù cách đây không lâu.
Chiều 1 tháng 10, một vụ cháy bùng phát dữ dội ở một.
Công ty chuyên sản xuất đồ gỗ tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương khiến nhiều người dân hốt hoảng.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 1 tháng 10 tại công ty Trí Gia chuyên sản xuất đồ gỗ.
Có địa chỉ tại khu phố 8, phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Ngọn lửa xuất phát từ kho sơn của công ty, tiếp sau đó là hàng loạt tiếng nổ lớn phát ra.
Lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, cháy lan sang khu làm việc hành chính.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy Bình Dương.
Đã điều động hàng chục xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến để dập lửa.
Do công ty chứa toàn đồ gỗ và sơn nên ngọn lửa lan rất nhanh và bốc cháy mạnh.
Khu nhà hành chính cao 3 tầng sập từng mảng tường lớn.
Lực lượng chữa cháy phải rất khó khăn để khống chế ngọn lửa.
Trong phần tin quốc tế, 190.000 người Indonesia cần cứu trợ khẩn cấp.
Căng thẳng Mỹ Trung tiếp tục leo thang.
Bộ Quốc phòng Mỹ hủy chuyến thăm Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin mới nhất, sáng nay liên tiếp hai trận động đất đã làm rung chuyển đảo Sumba.
Ở bờ biển phía nam của Indonesia.
Trận động đất đầu tiên có cường độ 5,9 độ Richter và trận động đất thứ hai mạnh 6 độ Richter xảy ra khoảng 40 phút sau đó.
Hai trận động đất này xảy ra khoảng 15 phút sau khi một trận động đất khác mạnh khoảng 6 độ Richter.
Tại khu vực này với tâm chấn ở độ.
Sâu 30 km, hiện vẫn chưa có cảnh báo sóng thần cũng như các thông tin về thương vong thiệt hại.
Tiếp tục cập nhật về diễn biến động đất tại Indonesia.
Liên Hợp Quốc đánh giá khoảng 190.000 người dân tại Indonesia, tại tỉnh Trung Sulawesi đang cần cứu trợ nhân đạo khẩn cấp.
Sau khi khu vực này hứng chịu trận động đất mạnh 7,5 độ Richter dẫn tới sóng thần.
Theo đánh giá của Liên Hợp Quốc, trong số 190.000 người cần cứu trợ khẩn cấp.
Có tới 46.000 trẻ em và 14.000 người cao tuổi.
Chính phủ Indonesia cũng đang tập trung khắc phục hậu quả thiên tai tại các khu vực xa xôi hẻo lánh.
Trong bối cảnh thuốc men thiếu hụt và lực lượng cứu hộ gặp khó khăn do không có đủ thiết bị hạng nặng.
Trước mắt, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã tiếp nhận cứu trợ của các cơ quan cứu trợ quốc tế và các tổ chức phi chính phủ.
Tính đến tối ngày 1 tháng 10, số người thiệt mạng do vụ động đất sóng thần này đã lên tới gần 1.300 người.
Tuy nhiên, đây chắc chắn chưa phải là con số cuối cùng.
Trong khi đó, tình trạng hỗn loạn đã bắt đầu xuất hiện tại thành phố Palu.
Khi người dân tại đây đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thực phẩm, nước sạch và nhiên liệu.
Nhiều nhân chứng cho biết đã xảy ra tình trạng cướp bóc tại trạm xăng, các siêu thị và cửa hàng tiện ích.
Chính phủ Indonesia cho biết người dân bị ảnh hưởng được phép lấy đồ dùng, thực phẩm tại các cửa hàng.
Và sẽ chi trả khoản đền bù cho những thiệt hại này.
Một năm sau cuộc trưng cầu ý dân đòi ly khai, căng thẳng tại Tây Ban Nha lại leo thang.
Khi tối hôm qua, hàng nghìn người đã tụ họp trước trụ sở nghị viện vùng Catalonia ở thành phố Barcelona.
Và có các hành động quá khích bày tỏ ủng hộ độc lập.
Nhiều người biểu tình ủng hộ độc lập đã đập phá và dán các khẩu hiệu ly khai lên các cánh cửa của nghị viện vùng.
Đốt cờ Tây Ban Nha, ném gạch đá vào lực lượng cảnh sát và lập các rào chắn ở khu vực trung tâm.
Những hình ảnh trên truyền hình Catalan TV cho thấy hàng trăm nhà hoạt động đã chiếm giữ tuyến đường sắt cao tốc tại Girona.
Ở phía bắc Barcelona, trong khi các tuyến phố trung tâm ở Barcelona và Linda đã bị phong tỏa.
Những cuộc biểu tình này diễn ra theo lời kêu gọi trên mạng Internet của một nhóm tự xưng là các ủy ban bảo vệ nền Cộng hòa.
Lực lượng cảnh sát chống bạo động của vùng Catalonia đã được huy động nhằm cô lập các nhóm quá khích.
Một số đụng độ trực tiếp đã diễn ra nhưng chưa rõ số người bị thương từ cả hai phía.
Đây là các diễn biến mới nhất trong cuộc khủng hoảng ly khai kéo dài đúng một năm qua tại vùng Catalonia.
Theo nguồn tin từ Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis đã hủy chuyến thăm Trung Quốc được lên kế hoạch vào cuối tháng này.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Trung đang căng thẳng liên quan tới các vấn đề thương mại và quân sự.
Theo kế hoạch, ông Mattis sẽ có chuyến thăm tới Bắc Kinh vào cuối tháng 10 và có cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa về các vấn đề an ninh.
Lầu Năm Góc cho biết thêm việc hủy chuyến thăm này là quyết định từ phía Mỹ.
Căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc tiếp tục.
Gia tăng sau khi Washington áp thuế bổ sung đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la.
Trước đó, Mỹ cũng quyết định trừng phạt tài chính đối với Trung Quốc vì Bắc Kinh mua vũ khí của Nga, gồm máy bay chiến đấu Su-35 và tên lửa phòng không S-400.
Trung Quốc đã đáp trả khi hủy chuyến thăm cập cảng Hồng Kông của một tàu chiến Mỹ và cuộc gặp giữa tư lệnh hải quân hai nước.
Hôm qua, tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bế mạc sau 7 ngày thảo luận.
Sự hiện diện của hơn 100 lãnh đạo.
Các quốc gia tại New York cho thấy Liên Hợp Quốc tiếp tục là một diễn đàn quan trọng hàng đầu đối với hợp tác quốc tế.
Trong 7 ngày, lãnh đạo các nước đã thảo luận về hàng loạt vấn đề quốc tế và khu vực như xung đột tại Trung Đông.
Chủ nghĩa khủng bố, vũ khí hủy diệt hàng loạt, căng thẳng thương mại cùng hàng loạt cuộc gặp song phương.
Trong bài diễn văn bế mạc trước các nhà lãnh đạo thế giới tham dự kỳ họp cấp cao.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Maria Espinosa khẳng định.
Kỳ họp đã tạo đà thuận lợi để Đại hội đồng khóa 73 thực thi chương trình nghị sự trong năm tới.
Phiên họp đã phản ánh sự thừa nhận của toàn thế giới đối với vai trò của Liên Hợp Quốc và tầm quan trọng của chủ nghĩa đa phương.
Là cơ hội để đại diện các nước thành viên chia sẻ tầm nhìn và kinh nghiệm về những vấn đề quan tâm chung, với hơn 400 sự kiện diễn ra bên lề.
Ngoài ra, bà Grass cũng đề cập đến bốn kết quả có ý nghĩa chiến lược khác của tuần lễ cấp cao.
Đó là tuyên bố chính trị về bệnh lao và bệnh không truyền nhiễm.
Ký kết và phê chuẩn hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân giữa các quốc gia có sự chia sẻ về những thành công.
Và thách thức của quốc gia hoặc khu vực và sự tham gia của hàng trăm nhà hoạt động xã hội.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết, Hiệp định Mỹ, Mexico, Canada thay thế Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Có thể được ký kết vào cuối tháng mười.
phát biểu trước báo giới tổng thống donald trump cho biết cả ba bên đã nhất trí về các điều khoản

Donald Trump cho biết cả ba bên đã nhất trí về các điều khoản liên quan đến vấn đề lao động, bảo hộ sở hữu trí tuệ và môi trường.
Theo Tổng thống Trump, hiệp định mới sẽ giúp tạo ra hàng nghìn việc làm tại Mỹ và đưa Bắc Mỹ trở thành một khu vực sản xuất mạnh mẽ.
Tổng thống Trump nhấn mạnh sẽ có những lựa chọn khác nếu như Quốc hội Mỹ không thông qua thỏa thuận này.
Trước đó, Mỹ và Canada đã chính thức đạt được thỏa thuận về sửa đổi NAFTA.
Theo thỏa thuận, Canada nhất trí nới lỏng các biện pháp bảo hộ với thị trường sữa.
Và cho phép các công ty của Mỹ thâm nhập sâu hơn vào thị trường này.
Đổi lại, Mỹ sẽ không áp dụng mức thuế quan đối với các sản phẩm ô tô nhập khẩu từ Canada.
Bên cạnh đó, thỏa thuận cũng sẽ bao gồm các điều khoản về thương mại kỹ thuật số và sở hữu trí tuệ.